Hôm nay, nhiều đại biểu Quốc hội đánh giá việc đưa công an chính quy về xã đã đem lại hiệu quả cao. Hiện tại các địa phương đã tập trung mọi nguồn lực để ứng phó với bão.
Số 9. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, có lẽ thông tin mà quý vị đang quan tâm hàng đầu lúc này chính là diễn biến của bão số 9.
Theo nhận định, đây là cơn bão đặc biệt nguy hiểm và có 3 điểm hết sức chú ý.
Đó là di chuyển rất nhanh, cường độ rất mạnh và phạm vi ảnh hưởng rộng.
Và đây cũng được đánh giá là cơn bão mạnh nhất từ đầu mùa mưa bão đến nay.
Và là số ít trong những cơn bão mạnh nhất trong khoảng 20 năm trở lại đây.
Có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Trung Bộ.
Các địa phương đã chủ động ứng phó với cơn bão số 9 ra sao?
Chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị ngay sau đây.
Mở đầu là tin bão khẩn cơn bão số 9.
Vào hồi 16 h ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng khoảng 550 km, cách Quảng Nam 490 km, cách Quảng Ngãi 440 km, cách Phú Yên 360 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 tới 160.

Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 320 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với sức gió mạnh nhất cấp 12, 13, giật cấp 15, sau đó suy yếu dần.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 11 đến 18 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 115,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Nam quần đảo Hoàng Sa và vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 10, cấp 11, vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 14, giật cấp 17, sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Vùng biển ngoài khơi từ Đà Nẵng đến Phú Yên, bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn, có gió giật mạnh cấp 9, 11.
Sau tăng lên cấp 13, giật cấp 15, biển động dữ dội, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế, bao gồm cả đảo Cồn Cỏ, có ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc cơn bão.
Kết hợp với không khí lạnh nên có gió đông bắc cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Khu vực ven biển từ các tỉnh từ Nghệ An đến Bình Định có khả năng xảy ra nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Nguy cơ ngập úng các vùng trũng, cửa sông, đầm phá ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão số 9, cấp 4.
Để chủ động trong chỉ đạo công tác ứng phó với bão số 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành quyết định.
Thành lập Ban chỉ đạo tiền phương để chỉ đạo ứng phó với bão số 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo tiền phương chịu trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các ngành, các địa phương.
Triển khai công tác ứng phó với bão số.
9 một cách hiệu quả nhất nhằm giảm thiểu thiệt hại, thường xuyên cập nhật tình hình, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Còn trong chiều nay, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra công tác chống bão, di rời dân tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác đã đến kiểm tra tại cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, Phó Thủ tướng yêu cầu địa phương nhanh chóng cố định tàu thuyền, tránh va đập.
Đảm bảo phòng cháy chữa cháy và nhanh chóng đưa tất cả lao động dưới thuyền lên nơi an toàn.
Tuyệt đối cấm biển và giữ liên lạc, hướng dẫn các tàu còn ở ngoài khơi thoát ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trong chiều cùng ngày, đoàn công tác cũng đã kiểm tra các điểm sạt lở và công tác di dời khẩn cấp.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại đây, Phó Thủ tướng cũng gửi lời hỏi thăm và chia sẻ với những hộ dân buộc phải di dời.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, đồng thời yêu cầu người dân nghiêm túc, khẩn trương thực hiện nghiêm lệnh di dời của địa phương.
Đặc biệt đảm bảo an toàn hệ thống lưới điện, hệ thống an toàn giao thông, không để xảy ra sự cố khi bão đổ bộ.
Tất cả các lực lượng, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, các bộ liên quan chuẩn bị sẵn lực lượng và lực lượng trang thiết bị.
Kể cả xuồng, thuyền, tàu, máy bay trực thăng, vân vân. Để và.
Cùng với các địa phương với phương châm 4 tại chỗ để chúng ta ứng phó kịp thời, để cứu hộ cứu nạn, để bảo vệ người dân.
Bão số 9 với sức gió mạnh cấp 12, 13, giật cấp 17 sẽ đổ bộ vào đất liền trong sáng sớm ngày mai, 28 tháng 10.
Trong đêm nay, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên đã bắt đầu có gió to và mưa lớn.
Phó Thủ tướng yêu cầu toàn bộ lực lượng và nguồn lực phải túc trực 100% để sẵn sàng ứng cứu và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chiều nay cũng đã có buổi làm việc với Công an thành phố Đà Nẵng, Bệnh viện 199.
Và các đơn vị của Bộ Công an đang đóng chân trên địa bàn thành phố về công tác ứng phó với bão số 9.
Tại trụ sở Công an thành phố Đà Nẵng, đại diện lãnh đạo Công an thành phố, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã báo cáo về công tác chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 9.
Đến thời điểm 15 giờ chiều nay, các đơn vị cũng đã hoàn tất chuẩn bị đầy đủ phương tiện.
Trang thiết bị cũng như lực lượng tại chỗ, sẵn sàng triển khai hỗ trợ nhân dân cùng chính quyền địa phương.
Trước, trong và sau bão số 9 đổ bộ.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện.
Phát huy một cách hiệu quả phương châm 4 tại chỗ khi triển khai các phương án ứng phó.
Toàn thể đơn vị phân công nhiệm vụ ứng trực được xác định cụ thể, phù hợp với từng địa bàn.
Và phải đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Trong quá trình hỗ trợ nhân dân, từng cán bộ chiến sĩ phải trở thành một tuyên truyền viên.
Kịp thời nắm bắt tâm tư, tình cảm của người dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Bệnh viện 199, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Sẵn sàng triển khai hỗ trợ khi công an thành phố Đà Nẵng có yêu cầu.
Trong chiều nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đến kiểm tra và nhắc nhở công tác chuẩn bị.
Tại Bệnh viện 199, yêu cầu đơn vị đảm bảo nhân lực, vật lực để hỗ trợ về mặt y tế cho nhân dân.
Và công an các đơn vị địa phương.
Còn để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân trước cơn bão số 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Công tác di rời dân đến nơi kiên cố đã được triển khai trước 15 giờ ngày hôm nay.
Cùng với việc vận động di rời, các lực lượng công an cũng đã hỗ trợ người dân.
Trong việc chằng chống nhà cửa, hạn chế thấp nhất những thiệt hại do mưa bão gây ra.
Phường Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà có tất cả 3.000 hộ dân được thông báo nằm trong diện di dời.
Trong đó có 250 hộ được di dời tập trung.
Còn lại các hộ dân chủ động đến nhà người thân, những điểm an toàn kiên cố.
Đến đầu giờ chiều nay, lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Một lần nữa kiểm tra, nhắc nhở, đảm bảo việc chấp hành di dời trước 15 h ngày 27 tháng 10.
Bây giờ chứ còn nhà đây ở sao được mà không giờ. Lực lượng công an phường.
Cũng như các tổ công tác.
Của Ủy ban nhân phường sẽ đến từng hộ để kiểm tra lại xem những người dân nào chưa đi.
Sẽ tiến hành cưỡng chế hoặc là mời họ lại những cái chỗ nơi an toàn để mà tránh bão.
Trước đó, từ chiều ngày 26 tháng 10, cùng với việc vận động di dời.
Các cán bộ chiến sĩ đã hỗ trợ người dân trong việc chằng chống nhà cửa.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão.
Lực lượng phương tiện tàu thuyền của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cũng đã được tăng cường về Đà Nẵng.
Cũng như các địa phương ven biển miền Trung để sẵn sàng cho công tác ứng phó.
Cứu nạn cứu hộ khi xảy ra mưa bão.
Hiện nay là lực lượng mấy phương tiện là tập trung ở Hà Tĩnh, ở Huế và ở Đà Nẵng.
Đặc biệt là nếu như ở Đà Nẵng thì sẽ tập trung số lượng nhiều hơn.
Để ứng cứu cho các tỉnh phía trong nữa.
Đến nay, tại thành phố Đà Nẵng, mọi phương tiện tàu thuyền đã được yêu cầu.
Vào neo đậu trú tránh an toàn.
Người lao động không ở.
Lại trên các lồng bè, tiến hành công tác kiểm tra rà soát.
Việc các hồ chứa thủy lợi, thủy điện vận hành đón lũ.
Bảo đảm an toàn hồ đập, hạ du hồ chứa, nhất là trong tình huống xả lũ khẩn cấp.
Trước ảnh hưởng của cơn bão số 9 thì để đảm bảo an toàn cho người dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ra yêu cầu là người dân không đi ra khỏi nhà.
Từ sau 20 giờ tối ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Trước những ảnh hưởng của cơn bão lớn, người dân cần chấp hành nghiêm những khuyến cáo được đưa ra.
Liên quan tới vụ án sát hại nữ sinh trường ngân hàng vào ngày hôm nay 27 tháng 10.
Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Đã trực tiếp tới hiện trường để chỉ đạo lực lượng chức năng tìm kiếm thi thể của nạn nhân.
Đồng thời truy bắt đối tượng có liên quan tới vụ án đang lẩn trốn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 10.
Công an huyện Thường Tín nhận được đơn trình báo của người nhà nạn nhân ở xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín.
Về việc con gái chị là cháu Trần Thúy Hiền, sinh năm 2002, mất tích từ tối ngày 23 tháng 10.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, Công an huyện Thường Tín đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Và các đơn vị chức năng áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức điều tra xác minh.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ thu thập.
Ngày 26 tháng 10, cơ quan điều tra đã xác định và thực hiện các biện pháp tố tụng đối với nghi can chính.
Là Nguyễn Xuân Trung, sinh năm 1985 ở xã Văn Phú, huyện Thường Tín.
Và một đối tượng là Nguyễn Văn Quân, sinh năm 1983, trú tại xã Quất Động, huyện Thường Tín.
Cả hai đối tượng này đều nghiện ma túy.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Trung khai nhận đã rủ đối tượng Quân cùng gây án rồi sát hại nữ sinh.
Đến khoảng 12 h 30 trưa ngày 27 tháng 10.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nữ sinh xấu số trên sông Nhuệ, cách nơi em bị sát hại chừng 4 km.
Ngồi vắt vẻo trên lan can của tầng 17, múa hát khiến cho nhiều người đi đường hoảng sợ.
Đó là vụ việc vừa xảy ra vào sáng nay tại tòa nhà cao tầng trên đường Lê Đức Thọ, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Và sau gần 3 giờ đồng hồ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Đã đưa được nam thanh niên này ra khỏi vị trí nguy hiểm.
Các nhân chứng cho biết, khoảng 9 giờ sáng ngày 27 tháng 10.
Nhiều người đi đường phát hiện một nam thanh niên leo ra lan can của một tòa nhà cao tầng.
Ngồi ở ô văng và liên tục múa hát. Lo sợ nam thanh niên này có thể mất kiểm soát và nhảy từ trên cao xuống.
Người dân đã thông báo cho cơ quan chức năng.
Tất cả là các lực lượng công an nhân dân này mới này các đội giải cứu đến này rất là tinh thần cao.
Để giải cứu cho cháu được điều đó là tốt nhất.
Theo quan điểm của tôi.
Tất cả là với.
Trách nhiệm cao nhất của công an phường, công an thành phố và công an quận.
Đã rất kịp thời và để đến mà để giải quyết công việc và cứu nạn cứu hộ cho cái cháu đấy và gia đình.
Đồng thời cũng là làm cái công tác tất cả mọi vấn đề về an ninh trật tự ở đây là rất tốt.
Làm sao để mà có một cái góc độ mà giải cứu cho cháu ở góc độ an toàn nhất mà thành công nhất.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Đã áp dụng mọi biện pháp cứu nạn.
Một mặt tiếp cận vị trí nam thanh niên, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng tình huống người này nhảy xuống.
Phải đến gần 12 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng mới thuyết phục thành công.
Và đưa anh ta rời khỏi vị trí nguy hiểm.
Tâm lý của cháu là hay cười.
Mới xuất hiện lần ba hôm nay là cười.
Cười nói một mình.
Không tập trung vào công việc.
Ai nói gì cũng không ý.
Nó cũng không được như người bình thường.
Vừa tối qua cháu nó lên dại dột, cháu lên tầng cao như thế thì nhờ các anh công an.
Đã hộ cứu hộ đã đưa cháu về an toàn.
Gia đình xin chân thành cảm ơn ạ.
Tự nhiên hôm nay thì thấy gọi điện cho em bảo về đây khuyên em nào.
Thì em cũng giật cả mình luôn.
Không biết là em thế nào.
Thì em thay mặt gia đình thì cảm ơn.
Phía công an đã giúp cho em trở về an toàn.
Sự vào cuộc nhanh chóng của lực lượng chức năng cũng như sự phối hợp của gia đình đã kịp thời đảm bảo an toàn cho thanh niên này.
Qua làm việc với cơ quan công an, được biết thanh niên trên là Nguyễn Quốc Anh.
Sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại Thanh Hà, Nam Sơn, Sóc Sơn, Hà Nội.
Quốc Anh có dấu hiệu bị trầm cảm.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Nhịp sống 24 trên 7 để cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác.
Bây giờ là thời lượng cho cập nhật trong bản tin nhịp sống 24/7.
Cập nhật mới nhất, 6 người ở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh vừa được đưa vào khu cách ly tập trung quận để theo dõi vì nghi nhiễm Covid-19.
Theo đó, đại diện khu cách ly tập trung quận 2 xác nhận nơi đây đang tiếp nhận cách ly 6 người ở quận 2.
Do có tiếp xúc gần với người nghi nhiễm covid mười chín.
Được biết những người này đều là cư dân thuộc phường Thảo Điền.
Theo bệnh viện quận 2, trong số 6 trường hợp này, 5 trường hợp đã có kết quả âm tính và một trường hợp chưa có kết quả.
Tại khu vực có người nghi nhiễm hiện đang được giám sát y tế theo quy định.
Tính đến nay, tp hcm có 82 trường hợp mắc, 78 trường hợp đã điều trị khỏi và 4 trường hợp đang điều trị.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ đánh giá bão số 9 sẽ nối với dải hội tụ nhiệt đới.
Đi qua Nam Trung Bộ làm gió Tây Nam mạnh dần.
Những cơn mưa tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ gia tăng từ tối nay 27 tháng 10 đến với những ngày tới.
Do đó, thành phố, đặc biệt là khu vực ven biển, đã có kế hoạch ứng phó với tình thế thời tiết này.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo trong 3 ngày tới, trời bắt đầu nhiều mây hơn.
và mưa có xu hướng đến tối nay
Xu hướng tăng nhanh vào chiều tối trên diện rộng.
Vùng mưa nhiều tập trung ở khu vực các tỉnh miền Đông.
Mưa kết hợp với triều cường đang lên sẽ gây ngập cục bộ, có khả năng kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh.
Các đơn vị địa phương giáp biển của tp hcm được yêu cầu phải sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn.
Cho người và phương tiện trên biển.
Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Chi cục Hải sản.
Đài thông tin Duyên Hải tp Hcm có trách nhiệm thường xuyên thông báo về diễn biến của cơn bão Molave.
Đồng thời để đảm bảo an toàn cho hành khách trong những ngày chống bão số 9.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tạm dừng chạy tàu se 4 vào ngày 27 tháng 10.
Và tàu se 8 se 22 vào ngày 28 tháng 10.
Chạy tàu se 2 vào ngày 27 tháng 10 từ Sài Gòn đến Nha Trang.
Hành khách có vé tàu se 4 đoạn từ Sài Gòn đến Nha Trang được chuyển chỗ sang tàu se 2.
Còn về hàng không, hàng trăm chuyến bay đặc biệt đi và đến những khu vực miền Trung.
Trong những ngày tâm điểm đón bão, tức từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 10, đều đã bị hủy.
Khuyến nghị hành khách liên tục cập nhật thông tin để sắp xếp lịch trình phù hợp.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Mới đây, trên mạng xã hội đã xuất hiện đoạn clip thanh niên xăm trổ đánh nhân viên kỹ thuật.
Cửa hàng FPT trên đường Phan Huy Ích, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Chưa rõ nguyên nhân vụ việc, song hành vi đánh người đã khiến dư luận bức xúc.
Theo nội dung clip, người đàn ông xăm trổ đội nón lưỡi trai cầm gậy ba khúc.
Đi tới bàn nam nhân viên kỹ thuật FPT Shop đang ngồi.
Trong lúc nam nhân viên đang cúi xuống kiểm tra điện thoại.
Thì bị thanh niên này cầm gậy đánh vào đầu.
Trước thái độ hung hãn của khách, nam nhân viên đành bỏ chạy vào phía trong.
Được mọi người can ngăn thì thanh niên xăm trổ mới bỏ đi.
Nạn nhân sau đó được đưa vào bệnh viện băng bó vết thương.
Chưa rõ nguyên nhân nhưng hành vi mang theo gậy sắt gây thương tích.
Cho người khác của thanh niên xăm trổ đang bị lên án.
Hiện công an đang xác minh làm rõ vụ việc.
Nghị định 117/2020 của Chính phủ xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực y tế sắp có hiệu lực từ ngày 15 tháng 11, tăng cao mức phạt.
Trong đó, đáng chú ý là hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Có mức phạt tăng gấp 10 lần.
Mức phạt cũ đối với hành vi trốn cách ly y tế là 5 mười triệu đồng.
Mức phạt mới tăng gấp đôi.

Hành vi không khai báo hoặc khai báo không trung thực diễn biến bệnh truyền nhiễm.
Của bản thân với nhân viên y tế bị phạt gấp 10 lần mức phạt cũ.
Từ 100.000 đến 300.000 đồng được thay bằng mức 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Còn hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng đã vi phạm điểm A khoảng 1.
Điều 11 Nghị định 176 năm 2000.
Hành vi này bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền 100.000 đến 300.000 đồng.
Mức phạt mới tăng gấp 10 lần, 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Mức xử phạt này thì nó phù hợp với là hợp lý với điều kiện hoàn cảnh thực tế. Tại vì.
Trong cái hoàn cảnh mà cả đất nước đang gồng mình chống dịch.
Có những cá nhân trục lợi như đầu cơ tích trữ.
Hoặc là không chấp hành quy định không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thì nó gây ảnh hưởng rất là lớn.
Nếu như mà bây giờ người dân không thể tự ý thức được trong những cái vấn đề như vậy.
Để bảo vệ của chính bản thân họ.
Thì mình có nên những cái về đánh vào kinh tế.
Để mà thúc đẩy họ bắt buộc phải làm theo những cái điều mà không chỉ tốt cho họ.
Mà cho cả xã hội nữa.
Nên là có thể là nó sẽ có một chút dư luận ban đầu.
Nhưng mà em tin là nó sẽ khá là thành công.
Không thực hiện biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Sẽ bị phạt gấp đôi mức phạt cũ từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đặc biệt, Nghị định 117 năm 2020 bổ sung quy định xử phạt.
Đối với hành vi lợi dụng dịch bệnh để định giá mua, giá bán bất hợp lý.
Với thuốc, trang thiết bị y tế.
Mức phạt 20 ba mươi triệu đồng.
Ngoài ra, với hành vi trên còn có hình thức xử phạt bổ sung.
Là tước quyền sử dụng giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược.
Chứng chỉ hành nghề, đình chỉ hoạt động cơ sở.
Tôi thấy rằng xử phạt như vậy là hết sức thỏa đáng và cần thiết.
Tuy nhiên là đối với việc xử phạt không chưa đủ.
Cái việc như đã nói là việc tác hại của cái dịch Covid.
Nó đe dọa cho từng cá nhân, ai cũng bị thiệt hại, cho cả cộng đồng.
Lưu ý rằng những cái hành vi trốn cách ly, đầu cơ tích trữ.
Và đưa người nước ngoài trái phép sang Việt Nam.
Không chỉ bị xử lý hành chính mà hành vi này.
Nó còn vi phạm pháp luật hình sự.
Và hoàn toàn có cơ sở xử lý hình sự nếu như mức độ thấy cần thiết.
Với mức phạt mới, Nghị định 117 năm 2020 của Chính phủ.
Có hiệu lực được kỳ vọng góp phần ngăn chặn triệt để.
Những hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Nhằm bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.
Giảm tối đa khả năng tái nhiễm.

Đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8.
Để có thể tận dụng hết cơ hội từ hiệp định này mang lại.
Cộng đồng kiều bào với sự am hiểu về thị trường sở tại.
Đang là cầu nối quan trọng.
Bởi hành lang pháp lý, thuế liên quan đến hiệp định này.
Đã hoàn thiện cơ bản, trở thành điều kiện cần.
Kinh nghiệm thực địa được đánh giá là điều kiện đủ.
Để doanh nghiệp Việt tận dụng, phát huy lợi thế cạnh tranh.
viết tắt là EVFTA, mang đến cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng nhiều cơ hội.
Song kiến thức về chuẩn mẫu mã, chuẩn hóa các quy trình kiểm định.
Đang là thách thức lớn đối với các doanh nghiệp Việt.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định châu Âu là thị trường lớn.
Cho các doanh nghiệp thành phố.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong số các thị trường khó tính.
Đòi hỏi các doanh nghiệp phải nỗ lực đảm bảo chất lượng.
Mẫu mã sản xuất cũng như nhiều yếu tố khác.
Để đáp ứng được quy định tự do châu Âu đặt ra.
Số lượng lên đến hàng triệu kiều bào đang sinh sống.
Ở nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thành phố Hồ Chí Minh coi đây là nguồn lực quan trọng.
Để phát triển thành phố.
Nguồn lực của các doanh nhân, doanh nghiệp kiều bào.
Không chỉ là lượng kiều hối mà còn là mạng lưới thông tin cơ sở.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp trong nước.
Đẩy mạnh hoạt động đầu tư kinh doanh ra nước ngoài.
Đặc biệt là thị trường EU.
Thực tế cho thấy các doanh nghiệp Việt kiều ở châu Âu.
Có lợi thế là có mối quan hệ với cộng đồng thương gia bán địa.
Hiểu thị trường, ngôn ngữ, luật pháp của nước sở tại.
Nhờ kết nối chặt chẽ với bà con kiều bào.
Nhiều mặt hàng sản phẩm của Việt Nam hiện diện.
Tại thị trường châu Âu ngày càng nhiều và được ưa chuộng.
ngoài ra cũng đang chuẩn bị một ít về các sản phẩm nông sản và xuất khẩu thủy sản
còn hiện tại thì thực ra hàng diệu nước đi sang nền rồi

Công nhận là về quá trình 7 năm thì đấy là tôi thấy là một rất là thuận lợi.
Kiều bào của chúng ta đã đóng góp hết sức là quan trọng trong cái việc làm cầu nối cũng như là phân phối các cái mặt hàng đến với các cái thị trường như là EU, Mỹ, Canada, Úc hoặc là các cái thị trường khác.
Chúng tôi cũng đã có nhiều cái cuộc làm việc với các hội đoàn người Việt, đặc biệt là với các cái hội doanh nhân người Việt Nam ở các cái khu vực để làm sao có cái sự kết nối hiệu quả tốt hơn nữa giữa trong và ngoài nước, để có thể là tận dụng cái lợi thế mà cái hiệp định tự do thương mại Việt Nam EU mang lại, để chúng ta có thể là đưa nhiều hàng hóa Việt ra nước ngoài.
Hiện hàng hóa vào các nước châu Âu chủ yếu ở khâu nguyên liệu thô, việc dán nhãn thương mại xuất xứ thường do các tập đoàn lớn ở nước sở tại làm.
Vì vậy, để tăng sức cạnh tranh và nâng cao chất lượng thương hiệu, các doanh nghiệp trong nước cần tham gia sâu hơn nữa vào chuỗi cung ứng hàng hóa, từ khâu sản xuất đến tay người tiêu dùng.
Bên cạnh đó chú trọng hoàn thiện sản phẩm theo tiêu chuẩn EU, xây dựng thương hiệu theo sản phẩm.
Ngoài ra, việc hợp tác lâu dài với các doanh nghiệp Việt kiều để tìm hiểu thị trường, marketing quảng bá, phân phối sản phẩm tại EU, xây dựng mô hình logistics, hỗ trợ xuất nhập khẩu hiệu quả cũng sẽ là hướng đi quan trọng giúp hàng hóa Việt vươn xa.